Từ kiểm tra thực tế các khu vực có cột điện nghiêng gãy đổ trong cơn bão số 5 vừa qua.
Tổng công ty Điện lực miền Trung cho biết nguyên nhân của những vụ việc này đều xuất phát từ việc có cây xanh ngã đổ vào đường dây.
Gây lực tác động kép bất thường vượt quá khả năng chịu đựng của kết cấu cột, dây dẫn, dẫn đến hư hỏng kết cấu hạ tầng lưới điện và gãy cột.
Trên địa bàn các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam có 616 cột điện bị ảnh hưởng.
Trong số đó có 304 cột bị gãy, 169 cột bị đổ, 143 cột bị nghiêng.
Trong số 304 cột bị gãy có 34 cột dự ứng lực và 270 cột bê tông thường.
Như vậy tỷ lệ cột giữ ứng lực chiếm một phần rất nhỏ trong tổng số cột điện bị gãy.
Qua rà soát, các cột điện được sử dụng trên lưới điện EVNCP.
Pc được thiết kế sản xuất tuân thủ các quy chuẩn, tiêu chuẩn của Việt Nam và được kiểm tra chất lượng trước khi lắp đặt.